Tình hình lũ lụt và dịch bệnh đang diễn biến vô cùng phức tạp tại Trung Quốc đã khiến ngành nông nghiệp nước bạn bị ảnh hưởng lớn.
Đây được dự báo là cơ hội để tiêu thụ các mặt hàng vụ đông năm 2020 của nước ta.
Với những thuận lợi đó, hôm nay tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị đánh giá kết quả sản xuất vụ đông xuân hai nghìn.
Và triển khai kế hoạch vụ đông năm 2020 các tỉnh phía Bắc.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, tình hình thời tiết năm nay mùa đông sẽ đến sớm.
Rét đậm rét hại có thể sẽ xuất hiện từ cuối tháng 11 đầu tháng 12.
Với tình hình thời tiết như vậy, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã định hướng gieo trồng nhóm cây ưa ẩm như ngô, khoai lang, đậu tương, lạc.
Với tỷ lệ 55% và nhóm cây ưa lạnh như khoai lang, rau đậu là 45.
Huy động tổng lực lượng của bộ cùng vào cuộc, các cơ quan quản lý, các cơ quan khoa học để cùng với các địa phương.
Vừa là làm những cái mô hình, vừa là chuyển giao các tiến bộ kỹ thuật, vừa là tập huấn, trình diễn, hướng dẫn những quy trình kỹ thuật để có thể ứng phó ngay trong cái vụ đông này.
Ngành nông nghiệp cũng đã đưa ra mục tiêu phấn đấu tăng từ 10 đến 20% về cả diện tích và sản lượng vụ đông năm nay.
Có thể nói, với những điều kiện thuận lợi như hiện nay, vụ đông năm 2020 được kỳ vọng sẽ thắng lợi.